Triển lãm mỹ thuật với tên gọi Không Đề vừa được khai mạc tại Hà Nội với gần 30 tác phẩm hội họa của hai họa sĩ Trần Hoàng Hải Yến và Nguyễn Đinh Duy Quyền.
Triển lãm thu hút đông đảo những người yêu hội họa tới tham dự.
Gần 30 tác phẩm hội họa trưng bày trong triển lãm, dù cách thể hiện khác nhau nhưng đều nói về xã hội, con người, văn hóa đang hiện sinh trước chúng ta.
Chất liệu chủ yếu trong tác phẩm của hai họa sĩ là acrylic và sơn dầu trên chất liệu vải toan với màu sắc mới mẻ, phóng khoáng.
Các tác phẩm chất chứa tâm tư tình cảm và sự trải nghiệm của từng họa sĩ về cuộc sống mà họ đã trải qua.
Mỗi họa sĩ đều có cá tính mạnh mẽ và theo đuổi con đường nghệ thuật riêng biệt.
Không cùng phong cách, không cùng chủ đề, không cùng suy nghĩ nhưng lại có cùng quan điểm nghệ thuật cho bản thân, đó là cứ đi đi, đi để theo đuổi đam mê của mình.
Thành công sẽ theo đuổi bạn.
Không Đề chứa đựng những chia sẻ, suy tư, tình cảm cá nhân các nghệ sĩ, họ gặp nhau ở cùng một trái tim chân tình về tình yêu và cuộc sống.
Đây cũng là triển lãm đánh dấu 5 năm hợp tác và làm việc cùng nhau của hai nghệ sĩ trẻ Trần Hoàng Hải Yến và Nguyễn Đinh Duy Quyền.
Triển lãm hứa hẹn sẽ là không gian văn hóa thú vị cho những người yêu mến hội họa trong tháng 8 này.